Đó là những nội dung chính trong bản tin an ninh thế giới hôm nay 29 tháng 5.
Quý vị quan tâm xin đừng rời màn hình.
Sau đây là phần tin chi tiết.
Cục Quản lý Thiên văn, Địa vật lý và Khí quyển Philippines cảnh báo.
Mặc dù bão Mawar đã suy yếu khi di chuyển hướng về Philippines.
Song các tỉnh trên đảo Luzon nằm phía bắc và khu vực miền trung của Philippines.
Vẫn phải hứng chịu mưa lớn trong vài ngày tới, có nguy cơ xảy ra ngập lụt và lở đất.
Theo cục trên, chiều ngày 28 tháng 5, bão Mawar nằm cách đảo Luzon 630 km về phía đông.
Tiếp tục di chuyển về phía tây bắc với tốc độ 15 km một giờ.
Sức gió gần vùng tâm bão là 165 km một giờ, gió giật lên tới 205 km một giờ.
Chính quyền một số địa phương đã bắt đầu sơ tán người dân tại các khu vực có nguy cơ lũ lụt trên đảo Luzon.
Vào khu vực miền trung Philippines để đề phòng bão. Dự.
Bão Mawar sẽ suy yếu dần và có khả năng di chuyển chậm hoặc gần như không di chuyển vào ngày 30 tháng 5.
Khi đi qua vùng biển phía đông Batanes, tỉnh cực bắc của Philippines.
Trước khi di chuyển theo hướng Bắc hoặc Bắc Đông Bắc vào giữa ngày 31 tháng 5.
Trước đó, bão Mawar đã đổ bộ vào vùng lãnh thổ Guam thuộc Mỹ.
Đây được xem là cơn bão lớn nhất trong 20 năm nay ở Guam.
Làm mất điện cơ sở trên diện rộng và gây thiệt hại nhiều với cơ sở vật chất tại đây.
Truyền thông Nhật Bản đưa tin.
Triều Tiên đã thông báo cho phía Nhật Bản về kế hoạch phóng vệ tinh trong khoảng thời gian từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 11 tháng 6.
Động thái diễn ra trong bối cảnh có thông tin cho rằng Bình Nhưỡng đang chuẩn bị đưa vệ tinh do thám quân sự đầu tiên vào quỹ đạo.
Theo hãng tin Kyodo của Nhật Bản, Triều Tiên đã thông báo cho chính phủ Nhật Bản về kế hoạch thiết lập vùng biển nguy hiểm trong khoảng thời gian trên.
Bên cạnh đó, theo đài NHK, Triều Tiên cũng thông báo cho Tổ chức Hàng hải Quốc tế về kế hoạch phóng vệ tinh của nước này.
Trong khi đó, theo hãng tin Yonhap của Hàn Quốc, Triều Tiên đã tuyên bố hoàn tất công tác chuẩn bị để lắp vệ tinh do thám quân sự đầu tiên lên một tên lửa.
Động thái làm dấy lên đồn đoán rằng Bình Nhưỡng có thể phóng vệ tinh này sớm nhất là vào tháng 6 tới.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un mới đây đã tới thị sát một ủy ban không thường trực chịu trách nhiệm chuẩn bị cho việc phóng vệ tinh do thám quân sự và thông qua kế hoạch hành động trong tương lai của ủy ban này.
Hiện phía Bình Nhưỡng chưa chính thức xác nhận cũng như chưa có bình luận gì về thông tin nêu trên.
Theo các kết quả kiểm phiếu sơ bộ được công bố vào cuối ngày hôm qua, đương kim Tổng thống Recep Tayyip Erdogan đã giành chiến thắng trước ứng cử viên đối lập trong cuộc bầu cử tổng thống vòng 2 tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Ông Erdogan đang dẫn trước đối thủ với tỷ lệ phiếu bầu lần lượt là 53,41% và 46.
Đây là kết quả sơ bộ được công bố sau khi Ủy ban bầu cử cấp cao Thổ Nhĩ Kỳ tiến hành kiểm phiếu đối với hơn 99% số phiếu bầu.
Như vậy, với kết quả này, ông Erdogan đã chắc chắn tái đắc cử nhiệm kỳ tổng thống kéo dài 5 năm tiếp theo tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Cuộc bầu cử quyết định không chỉ ai là người lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ mà còn cả hướng đi của nền kinh tế nước này trong bối cảnh đồng lira đã mất giá nghiêm trọng, cũng như chính sách đối ngoại và quốc phòng của Ankara sau những rạn nứt với phương Tây.
Ngay sau khi kết quả kiểm phiếu sơ bộ được công bố, nhiều người dân đã đổ ra đường tại Istanbul và nhiều thành phố lớn khác ở Thổ Nhĩ Kỳ để ăn mừng chiến thắng của Đảng Công lý và Phát triển và cá nhân Tổng thống Erdogan.
Trong khi đó, các nhà lãnh đạo thế giới đã đồng loạt gửi lời chúc mừng tới ông Erdogan.
Trong tuyên bố trên trang thông tin của Điện Kremlin, Tổng thống Putin nhấn mạnh chiến thắng của ông Erdogan trong cuộc bầu cử lần này là kết quả đúng đắn cho những cống hiến mà ông Erdogan đã làm.
Với tư cách người đứng đầu nhà nước Thổ Nhĩ Kỳ.
Về phía Mỹ, Tổng thống Joe Biden viết trên Twitter bày tỏ mong muốn tiếp tục hợp tác với Thổ Nhĩ Kỳ với tư cách đồng minh Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO trong các vấn đề song phương và những thách thức toàn cầu.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky chúc mừng chiến thắng của ông Erdogan, qua đó thúc đẩy hợp tác vì an ninh và ổn định của châu Âu.
Về phần mình, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cho biết Pháp và Thổ Nhĩ Kỳ sẽ tiếp tục tiến về phía trước.
Chủ tịch Hội đồng Liên minh châu Âu Charles Michel và Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen đã chúc mừng ông Erdogan.
Các tổng thống của Iran, Israel và nhà vua Ả Rập Xê Út cũng gửi lời chúc mừng tới ông Erdogan đã giành chiến thắng trong cuộc bầu cử vừa qua.
Đồng thời nhấn mạnh chiến thắng này là dấu hiệu cho thấy sự tin tưởng của người dân Thổ Nhĩ Kỳ dành cho ông.
Ông Filippo Grandi, người đứng đầu Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn UNHCR.
Đã kêu gọi cộng đồng quốc tế, đặc biệt là Ai Cập, hỗ trợ các quốc gia láng giềng tiếp nhận người tị nạn Sudan.
Phát biểu trên của ông Grandi được đưa ra trong chuyến thăm chính thức tới Ai Cập.
Và kiểm tra công tác hỗ trợ người di cư lánh nạn từ Sudan tại các cửa khẩu biên giới Ai Cập Sudan.
Theo UNHCR, Ai Cập hiện là nước tiếp nhận lượng người di cư lớn nhất từ Sudan với khoảng 160.000 trường hợp.
Trong đó có hơn 153.000 người tị nạn Sudan.
UNHCR kêu gọi Ai Cập tạo điều kiện thuận lợi nhằm hỗ trợ những người rời Sudan đi lánh nạn.
Đồng thời hối thúc các nhà tài trợ quốc tế khẩn trương triển khai các chương trình cứu trợ.
Cùng ngày, Liên minh châu Phi AU cho biết tổ chức này đã thông qua lộ trình giải quyết xung đột ở Sudan.
Hướng tới việc ngừng bắn ở quốc gia châu Phi này.
Lộ trình đã được thông qua trong cuộc họp cấp chính phủ và nguyên thủ quốc gia của Hội đồng An ninh và Hòa bình AU.
Hôm 27 tháng 5, tập trung vào tình hình ở Sudan.
Theo thông báo, lộ trình vạch ra 6 yếu tố, bao gồm thiết lập một cơ chế điều phối.
Để đảm bảo mọi nỗ lực của các bên tham gia trong khu vực và quốc tế được hài hòa và hiệu quả.
Chấm dứt chiến sự ngay lập tức, vĩnh viễn, toàn bộ, toàn diện và một phản ứng nhân đạo hiệu quả.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Bộ trưởng Y tế Anh Stephen Barclay tuyên bố chính phủ nước này sẽ không đàm phán về tiền lương.
Với Hiệp hội Điều dưỡng Hoàng gia RCN trong bối cảnh nguy cơ các cuộc đình công tiếp theo sẽ nổ ra.
Chính phủ Anh đề xuất trả khoản tiền một lần tương đương với 2% tiền lương trong năm tài chính 2022-2023.
Và tăng 5% lương trong năm tài chính 2023-24. Tuy nhiên, các thành viên của RCN đã bác bỏ đề xuất này.
Khi được hãng Sky News hỏi liệu chính phủ sẽ nối lại các cuộc đàm phán với nghiệp đoàn.
Ông Barclay tuyên bố không thương lượng về vấn đề tiền lương.
RCN chưa đưa ra bình luận về thông tin trên.
Nghiệp đoàn này mới đây kêu gọi chính phủ phải trả lương xứng đáng cho nhân viên của cơ quan y tế quốc gia.
NHS. Tuần trước, RCN đã bắt đầu tiến hành cuộc bỏ phiếu thăm dò ý kiến của 300.000 thành viên.
Về việc liệu có tiếp tục đình công trong 6 tháng tới.
Trong khi đó, nghiệp đoàn các cơ quan dịch vụ công và thương mại cho biết, các viên chức làm việc.
Cho cơ quan cấp phép phương tiện và lái xe của chính phủ Anh có kế hoạch đình công 15 ngày.
Bắt đầu từ ngày 11 tháng 6 tới để tìm cách được tăng lương thỏa đáng.
919, máy bay chở khách cỡ lớn do Trung Quốc tự phát triển, hôm qua vừa hoàn thành chuyến bay thương mại đầu tiên.
Đánh dấu một cột mốc mới cho ngành hàng không của nước này.
Sau 2 giờ bay, chuyến bay số hiệu MU9191 của hãng hàng không Phương Đông Trung Quốc China Eastern Airlines.
Chở theo 128 hành khách từ sân bay Hồng Kiều, Thượng Hải đã đáp xuống sân bay thủ đô Bắc Kinh.
Lúc 12 giờ 31 phút theo giờ địa phương, máy bay được chào đón với nghi thức vòi rồng phun nước cấp cao nhất.
Trong hàng không dân sự. C-919 là máy bay chở khách tự sản xuất đầu tiên của Trung Quốc.
Chính thức ra mắt năm 2009.
Và là sản phẩm của tập đoàn máy bay thương mại Trung Quốc Comac.
Hồi tháng 3 năm 2021, China Eastern Airlines đã ký hợp đồng mua 5 chiếc C919.
Dự kiến hãng sẽ nhận 4 chiếc máy bay còn lại trong năm nay.
Trước mắt, hãng sẽ khai thác tuyến bay thường lệ Thượng Hải - Thành Đô.
Trong khi đó, hãng hàng không Hàn Quốc Asiana Airlines mới đây đã thông báo ngừng bán vé các ghế ngồi.
gần cửa thoát nhận huyền cấp trên máy bay chở khách a ba trăm hai mươi một hai trăm linh
Thông báo được đưa ra sau sự cố một hành khách mở cửa máy bay.
Trong khi máy bay còn đang ở độ cao 213 mét trên chuyến bay của hãng này cách đây 2 ngày vừa qua.
Không ai trong số 194 người trên máy bay rơi ra ngoài hay bị thương trong sự cố này.
Song 12 hành khách đã hoảng loạn với triệu chứng khó thở và một số người phải nhập viện.
Sau khi bị thẩm vấn, đối tượng họ Ly 33 tuổi đã khai với cảnh sát.
Rằng muốn nhảy ra khỏi máy bay vì cảm thấy ngột ngạt.
Đối tượng thừa nhận bản thân đang bị trầm cảm sau khi bị thôi việc.
Thưa quý vị, sau thời kỳ dịch Covid-19, một lối sống mới đang ngày càng trở nên phổ biến tại Pháp.
Đó là tìm về với những vùng nông thôn, hòa mình vào thiên nhiên.
Lối sống này vừa thân thiện với môi trường, vừa giúp tiết kiệm chi phí sinh hoạt.
Và trong câu chuyện quốc tế ngày hôm nay, hãy cùng tìm hiểu về mô hình làng nhỏ.
Lối sống xanh đang dần trở thành xu hướng tại nhiều nơi trên đất nước Pháp.
Đây cũng là nội dung cuối cùng trong bản tin An ninh thế giới ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt. Au bon endroit. Nép mình sau những tán cây xanh ở trung tâm làng Saint-André-des-Eaux, gần 10 căn nhà nhỏ bằng gỗ tập hợp thành một ngôi làng nhỏ. Ở giữa là một tòa nhà.
cảm ơn quý vị và các bạn
Dự án, ý tưởng của họ là tìm ra giải pháp thay thế cho các khu nhà ở đắt đỏ, giúp giảm chi phí sinh hoạt như tiền thuê nhà.
Điểm đặc biệt của dự án này là nó kết hợp những căn nhà quy mô nhỏ với mô hình cộng đồng chia sẻ nhà.
Bên cạnh đó là sự phối hợp chặt chẽ với các địa phương sẵn sàng đón nhận dự án. Sans fondation.
Tại đây, mỗi người đều có thể thiết kế nhà theo ý muốn của bản thân.
Tuy nhiên, không ai là chủ nhân của khu đất này.
Đất để xây làng được thuê từ chính quyền địa phương với giá tối đa khoảng 50 euro một tháng cho mỗi căn nhà.
Hợp đồng thuê đất có thời hạn đến 80 năm.
Chi phí xây dựng nhà với diện tích trên dưới 20 m hai chỉ từ 12.000 đến 15.000 euro, khoảng 300 đến 380 triệu đồng.
Một điểm tích cực khác của dự án là những căn nhà ở đây đều thân thiện với môi trường.
Được làm từ các vật liệu tái chế và tích hợp các giải pháp tiết kiệm năng lượng.
Điện được sản xuất từ pin năng lượng mặt trời.
Mỗi căn nhà đều có hệ thống lọc vi sinh và tái sử dụng nước.
Chúng có thể tháo rỡ dễ dàng.
Không có nền móng bê tông nên không cản trở được nước thấm xuống đất.
Dự án này rất có ý nghĩa về mặt sinh thái, đồng thời còn góp phần giải quyết vấn đề quỹ đất của chúng tôi.
Bản thân là một người làm nông nghiệp nên tôi rất lo lắng nếu nhiều diện tích đất nông nghiệp bị lãng phí cho việc xây dựng nhà ở.
Kết quả thu được rất tích cực.
Dự án không gây tốn kém về dịch vụ và đường sắt cho địa phương.
Chính quyền thậm chí còn thu về khoảng 5.000 euro tiền thuê đất mỗi năm.
Họ cũng giữ lại được hai bờ kè bằng gỗ sồi tuyệt đẹp, vốn có thể đã bị phá bỏ nếu xây dựng khu nhà ở thông thường.
Dự án cũng đưa đến những cư dân mới.
Chị Nolwenn, 29 tuổi, đã trải qua thời kỳ cách ly vì COVID-19 tại một ngôi nhà trong làng nhỏ và sau đó đã quyết định tới đây để sống lâu dài.
Chị chia sẻ, mô hình này đã giúp chị tiết kiệm rất nhiều chi phí, cũng như sống chậm lại để tận hưởng thiên nhiên.
Giá thuê nhà rẻ, nhà thì nhỏ nên tôi ít phải chịu áp lực về kinh tế, nhu cầu chi tiêu được tiết giảm tối đa, không còn quá phụ thuộc vào việc làm công ăn lương mà có thể sử dụng thời gian và năng lượng cho những việc mình yêu thích. Et avec Clémence, il vit dans une jolie.
Dự án làng nhỏ hiện đang được triển khai tại 10 địa điểm, phần lớn nằm ở vùng Bretagne phía tây bắc nước Pháp.
Những người thực hiện dự án tin rằng mô hình này sẽ được phát triển và nhân rộng trong vòng 10 đến 20 năm tới.